Ngày 28 tháng 1 tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác của Quốc hội.
Đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Điện Biên, lãnh đạo huyện Mường Nhé.
Về kết quả thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Điện Biên.
Trong thời gian tới, cần chăm lo hơn nữa đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chú trọng trong công tác bảo vệ rừng và hạn chế di cư tự do, tích cực xóa đói giảm nghèo.
Xóa bản trắng đảng viên, chăm lo công tác biên giới, tăng cường hoạt động giao lưu.
Thông thương với Lào và Trung Quốc, chăm lo quan tâm đến các chiến sĩ biên phòng cắm chân trên địa bàn.
Đối với các kiến nghị của tỉnh Điện Biên và huyện Mường Nhé, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cho biết.
Quốc hội sẽ cùng chính phủ và các bộ ban ngành xem xét, thảo luận để sớm giải quyết cho tỉnh Điện Biên.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, tặng 100 suất quà Tết.
Với tổng giá trị 110 triệu đồng cho các gia đình chính sách, hộ nghèo và nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn huyện Mường Trà.
Thăm hỏi tặng quà cho chiến sĩ đồn biên phòng Mường Nhé, huyện Mường Nhé.
Trước đó, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã đến dâng hương.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ A1, trồng cây lưu niệm trong khuôn viên nghĩa trang.
Và Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.